Tiếp tục hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội tiến hành chất vấn đối với nhóm vấn đề thuộc lĩnh vực giao thông vận tải.
Nhiều vấn đề nóng liên quan đến trách nhiệm quản lý của Bộ Giao thông Vận tải đã được các đại biểu đặt câu hỏi chất vấn.
Bộ trưởng Nguyễn Văn Thắng.
Trong thời gian qua, tại các tỉnh có vi phạm tại các trung tâm đăng kiểm.
Nhiều nơi đã đóng cửa gây bức xúc và khó khăn cho người dân và doanh nghiệp.
Qua tiếp xúc cử tri đã có rất nhiều ý kiến, kiến nghị, đề nghị tạo điều kiện để được mở lại các trung tâm này.
Xin hỏi Bộ trưởng, Bộ trưởng có giải pháp gì để sớm triển khai thực hiện nội dung này?
Cả nước là hiện nay là báo cáo với đại biểu Quốc hội là chỉ còn có hai tỉnh, đó là Bắc Kạn và Hòa Bình là chưa mở lại được.
Thế còn lại về cơ bản là các cái trung tâm đăng kiểm ở các nơi thì cũng đã cơ bản.
Mở lại. Thì đối với Hòa Bình thì chúng tôi đã phải hỗ trợ cho địa phương.
Là đào tạo một đồng chí do địa phương giới thiệu để đào tạo, thi tuyển và cấp chứng chỉ.
Để đồng chí có thể về để giữ cái cương vị lãnh đạo của cái trung tâm đăng kiểm.
Thế còn hiện nay các đăng kiểm viên thì Bộ Giao thông Vận tải cũng đã phối hợp với Sở Giao thông Vận tải của Hòa Bình.
Để mà chuẩn bị rất là đầy đủ và tôi cũng mới trao đổi trong tuần trước.
Dự kiến là sẽ sớm mở lại cái trung tâm đăng kiểm này.
Và trên địa bàn thì Thừa Thiên Huế của chúng tôi là có hai tuyến La Sơn Túy Loan và La Sơn Cam Lộ.
Thực tế thì phát huy cái hiệu quả đầu tư, tuy nhiên là do quy mô nhỏ và lưu lượng tốc độ thì không cao.
Nên là chủ yếu vẫn sử dụng cái quốc lộ 1A. Và thực tế thì có nhiều cái vụ việc là tai nạn giao thông đã xảy ra.
Ghi nhận và nghiêm túc tiếp thu.
Và trong cái thời gian tới thì sẽ tiếp tục phối hợp với Bộ Kế hoạch Đầu tư cùng với các cái bộ ngành để tham mưu cho chính phủ trong cái việc là tiếp tục mở rộng.
Và Thủ tướng Chính phủ thì cũng đã có chỉ đạo về cái việc là phải làm sao trong cái thời gian tới là ưu tiên cái nguồn vốn.
Cái nguồn ngân sách để tập trung vào cái việc nâng cấp tất cả những cái tuyến hai làn xe lên tối thiểu là 4 làn xe hoàn chỉnh.
Một số tuyến đường.
Quốc lộ không đáp ứng được cái nhu cầu và cái yêu cầu về đi lại giao thông vận tải.
Và nhiều tuyến đường đã xuống cấp nghiêm trọng.
Một số tỉnh đã đề xuất với chủ trương với Bộ Giao thông vận tải và Chính phủ có cơ chế để cho phép các tỉnh dùng ngân sách của địa phương để đầu tư mở rộng các tuyến đường này.
Tôi xin hỏi Bộ trưởng, quan điểm của Bộ trưởng về vấn đề này như thế nào?
Trong cái bối cảnh mà nguồn ngân sách trung ương có hạn, mà nếu địa phương bố trí được cái nguồn vốn này để mà cùng với trung ương để thực hiện việc đầu tư nâng cấp đối với các tuyến quốc lộ là rất là cần thiết và rất quan trọng và thấy rất là phù hợp.
Rất nhiều địa phương vừa rồi cũng có đề nghị như vậy.
Và Bộ Giao thông vận tải cũng đã tham mưu phối hợp với các bộ ngành xin ý kiến Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Mặt khác, hiện nay trong dự thảo luật đường bộ sắp tới trình Quốc hội vào kỳ họp thứ 6 và thông qua kỳ họp thứ 7.
Thì chúng tôi cũng đã đưa cái nội dung này vào cái nội dung cái dự thảo của luật để cho phép thực hiện cái việc này khi luật được thông qua.
Cũng tại phiên chất vấn, Bộ trưởng Nguyễn Văn Thắng đã trả lời nhiều vấn đề được đại biểu Quốc hội quan tâm như giải pháp hạn chế tai nạn giao thông trong cả nước.
Giảm ùn tắc giao thông tại các thành phố lớn, trách nhiệm quản lý nhà nước trong hoạt động kiểm định, giải pháp tháo gỡ khó khăn.
Nâng cao chất lượng công tác kiểm định phương tiện cơ giới đường bộ, đường thủy nội địa, công tác đào tạo.
Sát hạch giấy phép điều khiển phương tiện giao thông đường bộ, đường thủy nội địa.
Sáng nay, Bộ Công an phối hợp với Hội đồng Lý luận Trung ương tổ chức Hội thảo khoa học quốc gia.
Bảo vệ Tổ quốc từ sớm từ xa, giữ nước từ khi nước chưa nguy, nhìn lại 10 năm qua và dự báo bối cảnh tình hình đến năm 2030.
Tầm nhìn đến năm 2045, dưới sự chủ trì của Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an và giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng trong báo cáo đề dẫn đã đề cập mục tiêu, yêu cầu và nội dung thảo luận của hội thảo.
Nhằm tiếp tục làm sâu sắc hơn những vấn đề mới cả về lý luận và thực tiễn của sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Nhất là phương châm bảo vệ Tổ quốc từ sớm từ xa, giữ nước từ khi nước chưa nguy.
Bổ sung các đánh giá về kết quả thành tựu bảo vệ Tổ quốc 10 năm qua, dự báo những yếu tố tác động đến sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc trong thời gian tới.
Vai trò trách nhiệm của toàn hệ thống chính trị, nhất là vai trò nòng cốt của lực lượng vũ trang trong bảo vệ Tổ quốc.
Phát biểu khai mạc hội thảo, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng khẳng định ý nghĩa, tầm quan trọng của việc tổ chức hội thảo.
Thống nhất nghiên cứu tổng kết thực tiễn vận dụng phương châm bảo vệ Tổ quốc từ sớm từ xa, giữ nước từ khi nước chưa nguy.
Cung cấp luận cứu khoa học và thực tiễn nhằm tham mưu với Đảng bổ sung phát triển nhận thức về sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa trong bối cảnh tình hình mới.
Hội thảo cũng nhận được 80 báo cáo khoa học và nghe 10 ý kiến phát biểu tham luận của các đại biểu, đại diện các ban bộ ngành.
Các nhà khoa học, tướng lĩnh sĩ quan trong công an và quân đội.
Các ý kiến tham luận đã làm sâu sắc hơn nhận thức, quan điểm của Đảng về bảo vệ Tổ quốc từ sớm từ xa, giữ nước từ khi nước chưa nguy.
Vai trò của kinh tế, văn hóa trong sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc, đồng thời nhấn mạnh việc chăm lo, xây dựng, phát huy khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Góp phần tạo nên nền tảng, sức mạnh nội sinh của đất nước để bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Nêu bật vai trò nòng cốt và những đóng góp quan trọng của lực lượng công an nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Nhất là kết quả 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11.
Các phát biểu cũng tập trung đánh giá, dự báo tình hình thế giới và trong nước từ nay đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Và kiến nghị đề xuất nhiều cách làm hay, giải pháp hữu ích, có tính khả thi cao, phục vụ sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Phát biểu kết luận hội thảo, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, quá trình tổng kết nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc.
Tiếp tục khẳng định tầm nhìn chiến lược của Đảng ta về bảo vệ Tổ quốc.
Tầm nhìn này được kiểm nghiệm và phát huy giá trị dẫn đường, góp phần xây dựng đất nước chưa bao giờ có được cơ đồ, tiềm lực, uy tín và vị thế quốc tế như ngày nay mà Đại hội 13 của Đảng đã khẳng định.
Trong bối cảnh toàn cầu hóa và hội nhập quốc tế sâu rộng toàn diện, các thế lực thù địch thay đổi chiến lược và phương thức chống phá ta.
Sử dụng phương thức phi vũ trang là chủ yếu, lợi dụng các chiêu bài dân chủ, nhân quyền, tôn giáo, dân tộc để can thiệp vào nội bộ nước ta với chiến lược hết sức nguy hiểm, diễn biến hòa bình, kết hợp bạo loạn lật đổ.
Do vậy, phương thức đấu tranh phi vũ trang ngày càng giữ vị trí quan trọng.
Đấu tranh trên các lĩnh vực kinh tế, chính trị, tư tưởng, văn hóa là những phương thức để bảo vệ Tổ quốc từ sớm, từ xa, giữ nước từ khi nước chưa nguy.
Bộ trưởng nhấn mạnh kết quả hội thảo đã khẳng định vai trò lãnh đạo của Đảng đối với sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc, sức mạnh vô địch của khối đại đoàn kết toàn dân tộc, của cả hệ thống chính trị, vai trò nòng cốt của lực lượng vũ trang, trong đó có lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Nhân dịp kỷ niệm 75 năm ngày Bác Hồ ra lời kêu gọi thi đua ái quốc, sáng nay Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học giá trị trường tồn của tư tưởng Hồ Chí Minh về thi đua yêu nước đối với lực lượng công an nhân dân.
Hội thảo nhằm tiếp tục khẳng định giá trị lý luận và thực tiễn của tư tưởng của người về thi đua yêu nước trong lực lượng công an nhân dân, gắn với thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, chỉ thị 05, kết luận số 01 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và chỉ thị số 34 của Bộ Chính trị về tiếp tục đổi mới công tác thi đua khen thưởng. Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng, Phó Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Bộ Công an.
Chủ trì hội thảo, cùng dự còn có các đồng chí nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an, các nhà khoa học trong và ngoài lực lượng và hơn 2.600 đại biểu tại 63 điểm cầu địa phương. Hội thảo đã thu hút được nhiều nhà khoa học, nhà nghiên cứu, đại biểu công an các đơn vị địa phương với 134 tham luận, trong đó 12 tham luận trình bày trực tiếp, đã góp phần làm rõ hơn những giá trị to lớn trong tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh về thi đua yêu nước. Lời kêu gọi thi đua ái quốc xuất phát từ lợi ích nhân dân, đem lại ấm no, hạnh phúc và độc.